Thông tin về kết quả phiên đấu giá biển số xe ô tô, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Phiên đấu giá ngày 15 tháng 9 đã thành công tốt đẹp, tổng số tiền chúng đấu giá là 82,325 tỷ đồng.
Trong đó biển số 51K 8888 của địa bàn tp hcm ghi nhận mức đấu giá kỷ lục lên tới 32,34 tỷ đồng.
Các biển số ở địa phương khác có kết quả đấu giá từ 650 triệu đồng đến 4,27 tỷ đồng.
Tổng số tiền chúng đấu giá 11 biển số xe siêu đẹp trong ngày 15 tháng 9 là hơn 82 tỷ đồng.
Sau khi kết thúc phiên đấu giá ngày hôm 15 tháng 9 với thời hạn 7 ngày kể từ ngày nhận được kết quả đấu giá.
Biên bản đấu giá, danh sách người trúng đấu giá từ tổ chức đấu giá tài sản. Bộ Công an ban hành văn bản phê duyệt kết quả đấu giá.
Người trúng đấu giá biển số sẽ nhận được thông báo qua email hoặc tin nhắn tới số điện thoại đã đăng ký.
Tại tài khoản truy cập cho người chúng đấu giá ngay sau khi phê duyệt kết quả đấu giá.